Cơ quan Cảnh sát điều tra vừa tiếp tục khởi tố các bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV và một số chi nhánh thuộc BIDV.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn bắt bị can để tạm giam đối với Đoàn Ánh Sáng.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc BIDV, Ngô Duy Chính, nguyên Giám đốc BIDV chi nhánh Hà Thành, Nguyễn Xuân Giáp, nguyên Phó Giám đốc BIDV chi nhánh Hà Thành.
Phạm Hồng Quang, nguyên trưởng phòng khách hàng doanh nghiệp 1 BIDV chi nhánh Hà Thành. Đặng Thanh Nam, nguyên cán bộ phòng khách hàng doanh nghiệp 1 BIDV chi nhánh Hà Thành.
Riêng Đoàn Hồng Dũng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại du lịch Trung Dũng bị khởi tố bắt tạm giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên, ngày 9 tháng 1 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt, khám xét đối với các bị can nêu trên, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.